Nhằm góp phần nâng cao nhận thức về vấn đề chống vi phạm bản quyền đối với xuất bản phẩm.
Ngày hôm nay tại Hà Nội, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và Đại sứ quán Anh tại Việt Nam.
Đã phối hợp đồng tổ chức hội thảo chống xuất bản phẩm lậu.
Đây là cơ hội để các đơn vị tổ chức tìm hiểu thêm thông tin và tìm kiếm các biện pháp ngăn chặn.
Đẩy lùi các hoạt động in ấn lậu, đưa ra nhiều kiến nghị hữu ích đối với các cơ quan có thẩm quyền.
Trong những năm qua, hoạt động in lậu, in giả, in đối bản trái phép tại Việt Nam.
Diễn ra với quy mô lớn và tính chất ngày càng phức tạp.
Hệ quả của in lậu đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến quyền và lợi ích hợp pháp.
Gây thiệt hại lớn về kinh tế cho tác giả, cho các nhà xuất bản, đối tác liên kết.
Làm thất thu ngân sách nhà nước, ảnh hưởng đến uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu đại diện cho các cơ quan quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực giáo dục xuất bản, cơ quan quản lý thị trường đã cùng nhau trao đổi thảo luận.
Nhằm nâng cao nhận thức về tác hại, hậu quả của vấn nạn in và phát hành sách lậu.
Dưới các hình thức trong xã hội, để người tiêu dùng nói không với xuất bản phẩm lậu.
Quyết tâm bài trừ xuất bản phẩm lậu.